Kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Thông tin chúng tôi vừa nhận được, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Kạn.
Vừa bắt quả tang đối tượng Trịnh Thị Yên, chú tổ 6, phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ một bánh heroin.
Vào lúc 22 h 30 phút tối ngày hôm qua, tại quán cà phê Đông Dương, thôn Nà Nàng, xã Nông Thượng, thành phố Bắc Kạn.
Khám xét người đối tượng, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ một bánh heroin có trọng lượng 352,138 g.
Được Yên giấu phía trước bụng, hai gói nhỏ heroin Yên giấu trong áo ngực.
Yên khai nhận đang vận chuyển ma túy từ Thái Nguyên lên Bắc Kạn, chưa kịp đem đi tiêu thụ thì bị bắt.
Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang cho biết đang tạm giữ Huỳnh Minh Hiếu.
Triệu Minh Tâm, Nguyễn Văn Tiến, Nguyễn Văn Lộc, Nguyễn Đức Minh Quân, Nguyễn Anh Phụng và Đoàn Thành Long.
Để điều tra về hành vi tàng trữ vũ khí trái phép và sử dụng trái phép các chân ma túy.
Trước đó, sáng ngày 11 tháng 1, Công an xã Trung An và trinh sát hình sự Công an thành phố Mỹ Tho.
Thấy tại nhà trọ ở ấp 1 xã Trung An có nhiều thanh niên tụ tập bất thường nên kiểm tra hành chính.
Phát hiện 7 thanh niên vừa sử dụng ma túy xong.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ hai xe mô tô, bốn dao tự chế, hai cây búa, một cây kiềm, hai cây xôm gạo.
Hai dao Thái Lan, một máy mài, hai bình xăng con và nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy đá.
Điều tra khai thác nhanh, các đối tượng khai nhận chúng tàng trữ vũ khí để chuẩn bị đánh nhau.
Gây dối trật tự công cộng.
Bước đầu xác định Đoàn Thanh Long là hung thủ dùng búa chém một người khác đứt gân tay mà công an đang truy bắt.
Các đối tượng và tang vật được chuyển giao cho công an thành phố Mỹ Tho tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang vừa bắt ba đối tượng có hành vi đập phá xe cứu thương của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hậu Giang.
Các đối tượng bị bắt gồm Dương Minh Trí sinh năm 1997, Phan Văn Trân sinh năm 1998, Đàm Bé Tý sinh năm 1994 cùng chú tỉnh Kiên Giang.
Trước đó vào lúc 23 h ngày chín tháng 1, sau khi nhậu xong, Trí, Tý và Trân.
Điều khiển xe máy đi đến xã Vị Trung, huyện Vị Thủy thì Trí kêu dừng xe và nảy sinh ý định xin tiền của người đi đường.
Sau đó Trí lấy trụ bê tông bảo vệ hành lang kéo ra giữa đường nhằm mục đích cản cho xe dừng lại.
Trí tiếp tục nhổ hai khúc gỗ cầm trên tay với ý định nếu xin tiền bị đánh thì sẽ đánh trả lại.
Đến hơn 1 giờ ngày 10 tháng 1, chị thấy xe cứu thương của Bệnh viện Đa khoa Hậu Giang chạy qua.
Nhưng không có tiền nên Trí nảy sinh ý định đập xe rồi lên xe bỏ chạy về hướng Cần Thơ.
Đến hơn 15 giờ cùng ngày, khi ba đối tượng đang trên đường từ Cần Thơ về đến ấp 1 xã Vị Đông thì bị lực lượng công an huyện Vị Thủy bắt giữ.
Vào khoảng 21 giờ tối ngày hôm qua, tại khu vực tổ 13 khóm Đông Thành, phường Đông Xuyên, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng làm 5 người thương vong.
Vào thời gian trên, Trần Hữu Thắng, chú tại ấp Bình Khánh, xã Mỹ Khánh, điều khiển xe máy chở Mai Quốc Sử cùng chú tại địa phương.
Khi đến đoạn đường trên thì đâm trực tiếp vào xe máy chạy chiều ngược lại.
Đỗ Minh Quyên tạm trú phường Bình Khánh, phía sau có chở vợ là Liêu Thị Hiền và con là Liêu Đỗ Quốc Đạt sinh năm 2000.
Cú đâm mạnh đã khiến anh Quyên tử vong tại bệnh viện, còn cháu Đạt, anh Sử và Thắng đang trong tình trạng nguy kịch.
Chị Hiền bị thương nhẹ, hai xe máy bị bẹp nát hết phần đầu.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, công an thành phố Long Xuyên đã phân công lực lượng tiến hành bảo vệ hiện trường.
Đồng thời tổ chức khám nghiệm để điều tra làm rõ nguyên nhân dẫn đến tai nạn.
Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết đơn vị này đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Đối với Nguyễn Ngọc Cao Thái và Nhâm Quang Hiệu đều trú tại xã Kim Long, huyện Tam Dương về tội cướp tài sản.
Trước đó tại đường Triệu Thái, thành phố Vĩnh Yên, chị Trương Thị Mỹ Dung, trú tại xã Thanh Trù, thành phố Vĩnh Yên.
Đã bị hai đối tượng Thái và Hiệu điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 88F9 5734 áp sát cướp chiếc điện thoại di động.
Sau đó nhanh chóng điều khiển xe bỏ trốn. Sau 2 giờ tiếp nhận tin báo của bị hại.
Công an thành phố Vĩnh Yên đã nhanh chóng điều tra làm rõ thủ phạm gây án là hai đối tượng trên.
Trong những ngày đầu tháng 1 năm nay, trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Liên tiếp xảy ra nhiều vụ trộm các loại xe máy đắt tiền của người dân.
Qua xác lập án đấu tranh, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Vừa bắt khẩn cấp một nhóm 4 đối tượng thực hiện các vụ trộm xe.
Bốn đối tượng bị bắt giữ là Lê Thanh Long, Trần Xuân Sơn cùng huyện Eak, tỉnh Đắk Lắk.
Lưu Trần Phong và Vũ Văn Hùng cùng ở phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Qua đấu tranh, đội cảnh sát hình sự đã làm rõ, vào tháng 6 năm 2015, Long ra tù nhưng không tu trí hoàn lương.
Mà tiếp tục gây gổ đánh người, trộm cắp tài sản ở huyện Ea Ca.
Bị công an huyện Ea Ca truy bắt, Long trốn lên thành phố Buôn Ma Thuột tìm gặp Sơn.
Hỏi có mua xe trộm cắp không thì Sơn đồng ý.
Sau đó, Long đã cùng Phong và Hùng chở nhau bằng xe máy đi dò la dọc theo con đường trong thành phố Buôn Ma Thuột.
Thấy những chiếc xe máy loại nào đắt tiền để trên vỉa hè hoặc sân trước nhà không có người trông coi.
Là chúng đến dùng vam phá ổ khóa, nổ máy, lấy trộm đem về bán cho Sơn một số.
Số còn lại thì chúng đem cất giấu chờ tiêu thụ.
Tổng cộng, các đối tượng đã gây ra 11 vụ lấy trộm các loại xe máy bán lấy tiền chia nhau ăn xài và chơi game. Em có 3 tiền án.
Tội gây rối trật tự công cộng, thương tích với lại tiêu thụ tài sản do khác phạm tội có với lại trộm cắp.
Sau khi chấp hành án xong ra trại thì về địa phương thì không có ăn việc làm ổn định.
Nên em chơi bời phá sinh ra đánh nhau này, xong em bỏ em đi.
Lên phố Mê này thì không có tiền sinh sống tiêu xài, không có chỗ cố định với lang thang.
Sau đó thì gặp Phong, anh em mới rủ nhau đi trộm cắp xe máy để bán lấy tiền tiêu xài.
Cháu Phong lấy xe đi dạo các đường và.
Trên đường coi có những xe nào dựng trước nhà hay là không có ai trông coi thì chúng cháu lấy van vô chỗ mở khóa và.
Một xe cháu lấy trong vòng một phút, tiền bạc bán được xe thì chúng cháu chia đều hết và chia nhau ra ăn nhậu và chơi điện tử.
Bước đầu, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã thu hồi 5 xe máy các loại và đang tiếp tục truy thu để trả lại cho người dân.
Qua vụ án trên, người dân cần nêu cao cảnh giác.
Mỗi khi để xe trước nhà hoặc trên vỉa hè.
Cần có người trông coi.
Để trong tầm quan sát hoặc sử dụng các loại khóa chắc chắn để tránh bị kẻ gian cậy phá, lấy trộm.
Ba đối tượng đang có hành vi đá gà ăn thua bằng tiền tại khu đất trống ở ấp Đông Bình, xã Hòa An, thành phố Cao Lãnh.
Vừa bị lực lượng trinh sát công an thành phố Cao Lãnh kiểm tra và bắt quả tang.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an tạm giữ 6 con gà trống cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Tại hiện trường và kiểm tra trên người các đối tượng, thu giữ được số tiền trên 60 triệu đồng.
Các đối tượng tham gia được triệu tập về cơ quan công an để tiến hành điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tp Vũng Tàu vừa bắt giữ các đối tượng Nguyễn Bá Hoan, 50 tuổi, Nguyễn Thị Mai, 52 tuổi và Trần Phương Nam, 28 tuổi.
Cùng trú tại thành phố Vũng Tàu về hành vi đánh bạc.
Vào lúc 12 giờ trưa ngày hôm qua 11 tháng 1, các trinh sát hình sự kiểm tra tiệm game bắn cá số 303 đường Thống Nhất Nối Dài.
Do Nguyễn Bá Hoan làm chủ.
Và bắt quả tang Trần Phương Nam cùng hai người khác đang đánh bạc bằng hình thức trò chơi bắn cá.
Tiệm game trên ông Hoạn thuê bà Mai làm quản lý.
Khi có khách đến chơi, bà Mai đứng ra thu tiền và phát thẻ, mở máy cho khách đánh bạc với máy bắn cá.
Trong quá trình chơi, nếu khách thắng điểm trên máy thì bán ngược lại cho chủ tiệm.
Theo lời khai của đối tượng Nam, khoảng 9 giờ sáng cùng ngày, y đến tham gia đánh bạc tại tiệm game này.
Đến 12 giờ trưa, Nam thắng được 41.200 điểm rồi bán lại cho chủ tiệm để nhận hơn 4 triệu đồng.
Trong lúc đang giao nhận tiền thì bị công an bắt giữ.
Không chỉ tại Bà Rịa Vũng Tàu, thời gian gần đây, tại khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Ngày càng xuất hiện nhiều điểm trò chơi điện tử, game bắn cá, thu hút khá đông người chơi.
Đây là trò chơi được cấp phép. Tuy nhiên, thực tế thì trò chơi này không chỉ dừng lại ở hình thức giải trí.
Mà đang dần biến tướng thành một hình thức cờ bạc trá hình.
Mới đây tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng, lực lượng công an đã triệt phá một tụ điểm tổ chức trò chơi bắn cá ăn thua bằng tiền.
Đồng thời khởi tố hai vợ chồng chủ tụ tiệm này về tội tổ chức đánh bạc.
Tiến hành kiểm tra và bắt quả tang tụ điểm kinh doanh trò chơi điện tử bắn cá Việt Đức.
Ở số 25 Ngô Gia Tự, thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng.
Do ông Đỗ Việt Tiến và vợ là Đỗ Thị Bảy làm chủ đang tổ chức chơi bắn cá ăn thua bằng tiền.
Lực lượng công an đã bắt quả tang bà Bảy đang thanh toán số tiền 2 triệu đồng cho người chơi thắng là Lâm Thanh Phong.
Tại thời điểm kiểm tra, hai máy bắn cá của tụ điểm đang hoạt động hết công suất và có trên 10 người tham gia chơi.
Theo điều tra, tụ điểm này tổ chức trò chơi bắn cá từ tháng 4 năm 2015 và thu nhập bình quân từ 3 đến 5 triệu đồng một ngày.
Sau khi củng cố chứng cứ, Công an Lâm Đồng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ông Tiến, bà Bảy về tội tổ chức đánh bạc.
Khởi tố Lâm Thanh Phong về tội đánh bạc, đồng thời thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với ông Tiến và Phong.
Cũng không biết nó là cờ bạc trá hình, cho nên nhiều khi khách cứ nạp đưa 50 ngàn thì tôi nạp 5.

Tôi biết cái lỗi sai của tôi là nhận thức kém, đã ít học cho nên không nhận thức được đó là sai trái và vi phạm pháp luật.
Theo số liệu thống kê, hiện trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng có 173 cơ sở kinh doanh trò chơi điện tử bắn cá.
Được Sở Văn hóa Thể thao Du lịch Lâm Đồng cấp phép hoạt động với 261 máy bán cá.
Ban đầu trò chơi này chỉ dừng lại ở.
Việc giải trí, người bắn trúng nhiều cá sẽ được quy đổi thành điểm để chơi tiếp.
Nhưng càng về sau, để thu hút nhiều người chơi thì một số điểm đặt máy bắn cá đã biến tướng thành hình thức đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Điểm số mà người chơi thắng được quy đổi thành tiền và từ đó phát sinh nhiều hệ lụy khôn lường.
điểm số mà người chơi thắng được quy đổi thành hình thức đánh bạc ăn thua bằng tiền
Thực tế trò chơi này đã được cấp phép nhưng các quy định còn lỏng lẻo với nhiều kẽ hở.
Vì thế, nhiều chủ cơ sở đã lợi dụng trò chơi điện tử để tổ chức ăn thua bằng tiền.
Hành vi này là vi phạm pháp luật, có thể bị phạt từ 5 đến 10 triệu đồng hoặc bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo quy định của pháp luật. Trò chơi này đang tạo ra nhiều hệ lụy. Khi đới gió đông bắc suy yếu, mưa chỉ còn xảy ra ở vài nơi, chủ yếu thuộc các tỉnh khu vực Trung Trung Bộ, với nhiệt độ cả trong ngày là từ 17 đến 26 độ. Các tỉnh ven biển từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, từ ngày 13 đến ngày 15, mây thay đổi, đêm và sáng sớm có mưa rào rải rác nhưng với lượng không nhiều và kết thúc nhanh. Đến trưa.
Chiều trời có nắng, nhiệt độ ngày đêm là từ 21 đến 30 độ. Khu vực Tây Nguyên từ ngày 13.
Thời tiết ổn định, trời hơi se lạnh vào đêm và sáng do có mưa nhỏ rải rác.
Nhưng đến ban ngày thì trời khô ráo hoàn toàn, nắng xuất hiện nhiều kéo dài đến tận chiều tối.
Với nhiệt độ trong ngày là từ 17 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ trong 3 ngày tới, thời tiết hầu như chưa có sự thay đổi gì nhiều.
Phổ biến vẫn là tình trạng nắng nhiều và hầu như không có mưa.
Trời mát mẻ vào đêm và sáng.
Trong ngày thì nhiệt độ nhanh chóng tăng lên mức là từ 31 đến 32 độ tại các tỉnh thuộc miền Tây của Nam Bộ.
Và 32 đến 33 độ tại các tỉnh thuộc miền Đông Nam Bộ. Bản tin 113 online ngày